Cập nhật xu hướng tiêu dùng hiện đại, từ ngày 2 tháng 9 năm nay, lần đầu tiên tại Việt Nam.
Hành khách có thể thanh toán vé máy bay bằng dặm và tiền.
Thay vì chỉ được chọn một trong hai phương thức như trước đây.
Theo đó, chỉ với tối thiểu 2.000 dặm một khách một chặng bay.
Hội viên Bông Sen Vàng có thể sử dụng dặm để thanh toán một phần hoặc toàn bộ giá trị vé máy bay.
Trên các chuyến bay do Vietnam Airlines khai thác, không áp dụng để thanh toán các khoản thuế phí phụ thu.
Giá trị dặm được dùng để quy đổi cho việc thanh toán phụ thuộc vào thời điểm mua vé.
Ngày khởi hành, hành trình và hạng đặt chỗ.
Ngoài ra, hội viên còn có thể kết hợp dặm và tiền để mua vé cho người đi cùng.
Nếu có chung mã đặt chỗ, chọn trước chỗ ngồi trên chuyến bay và mua hành lý trả trước trong quá trình thanh toán.
Nhằm gia tăng lợi ích dành cho hội viên, vé mua bằng dặm và tiền vẫn được Vietnam Airlines.
Cộng dặm tích lũy theo chính sách của chương trình Bông sen vàng.
Nhờ đó mỗi chuyến bay sẽ liên tục là khoản đầu tư mới để hành khách tích lũy dặm cho lần đổi thưởng tiếp theo.
Vietnam Airlines dành tặng 2.000 dặm thưởng cho tất cả các khách hàng lần đầu đăng ký.
Trở thành hội viên trong tháng 9 năm 2019 và ngày 20 hàng tháng đến hết 31 tháng 12 năm 2020.